Rác thải sinh hoạt đang là bài toán khó giải đối với các địa phương.
Điều bất cập xảy ra đó là tình trạng rác bị ứ đọng thường xuyên.
Và ảnh hưởng lớn đến cuộc sống cũng như là sinh hoạt của người dân.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại tỉnh Hà Nam.
Một tháng bốn lần hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp Đội Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Phải tiến hành trôn lấp rác thải.
Lý do là vì lượng rác thải tập kết về địa phương trung chuyển của xã quá lớn.
Nếu không trôn lấp sẽ rất ô nhiễm, ảnh hưởng lớn tới sản xuất cũng như đời sống của nhân dân.
Song điều đáng nói là việc trôn lấp rác thải hiện nay ở địa phương cũng đang gặp khó khăn.
Vì quỹ đất để chôn lấp hiện không còn và thực trạng chôn lấp thủ công sẽ gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường. Chúng tôi phải tổ chức thu gom và chỉ đạo chôn lấp tại chỗ. Đây là cái mà khó khăn lớn nhất đối với địa phương.
Quỹ đất để dành cho cái việc mà chôn lấp xử lý rác thải là đối với địa phương là hiện nay quỹ đất là rất là khó khăn.
Hầu như giao khoán hết.
Cái thứ hai là cái địa điểm chôn lấp của chúng tôi hiện nay để mà chọn để cho nó phù hợp đảm bảo vệ sinh môi trường là rất chi là khó khăn.
Ứ đọng rác thải sinh hoạt và khó khăn trong việc bố trí quỹ đất để trôn lấp rác cũng là tình trạng chung.
Từ hơn 2 năm trở lại đây ở 10 các xã của huyện Duy Tiên.
Theo cam kết của công ty cổ phần môi trường Tâm Sinh Nghĩa trong buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh vào tháng 12 năm 2018.
Lãnh đạo công ty hứa với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh rằng công ty sẽ tiến hành lắp đặt thêm dây chuyền xử lý.
Để hết quý 1 năm 2019 sẽ tiến hành thu gom và xử lý toàn bộ rác thải trên địa bàn huyện Duy Tiên.
Nhưng đến nay, công ty vẫn chưa xử lý xong lượng rác còn tồn đọng, chưa lắp đặt thêm dây chuyền xử lý.
Đối với những xã mà tự.
Thu gom và tự xử lý thì chúng tôi đánh giá ở đây khó khăn nhất là cái mặt bằng về cái vị trí chôn lấp rác thải.
Huyện cũng kiến nghị với tỉnh sẽ có cái sớm bàn giao cái mặt bằng mở rộng dự án của nhà máy cổ phần Tâm Sinh Nghĩa.
Để nhà máy Tâm Sinh Nghĩa tiếp tục tiếp nhận rác trên địa bàn tại địa phương.
Tỉnh Hà Nam hiện có 3 doanh nghiệp đang hoạt động thu gom xử lý rác thải.
Theo cam kết với Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cả ba nhà máy xử lý rác thải đang hoạt động trên địa bàn tỉnh sẽ phải vận hành ổn định.
Tiến hành thu gom, xử lý rác thải theo đúng quy định.
Đến nay mới có hai nhà máy hoạt động.
Còn nhà máy xử lý rác thải của công ty cổ phần môi trường Tâm Sinh Nghĩa vẫn chưa hoạt động theo đúng cam kết.
Thực tế này đã gây ra khó khăn cho các địa phương mà doanh nghiệp này được phân vùng thu gom xử lý.
Và là một trong những nguyên nhân khiến cho môi trường vẫn còn bị ô nhiễm.